Theo báo cáo mới nhất của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Thọ.
Tính đến ngày 20 tháng 6 cũng đã có 88 xã phường thuộc 13 huyện thành thị trên địa bàn tỉnh xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Các nguyên nhân dẫn đến phát tán dịch là do ý thức của người chăn nuôi khi phát hiện lợn ốm không báo ngay cho chính quyền địa phương.
và các cơ quan chuyên môn, công tác quản lý buôn bán lợn giống, quản lý lợn đực giống phối trực tiếp.
Quản lý các cơ sở giết mổ nhỏ lẻ, đội ngũ hành nghề thú y tại cơ sở còn hạn chế và bất cập.
Hiện nay tình hình dịch bệnh rất phức tạp, số điểm có lợn ốm, lợn chết gia tăng hàng ngày, gây rất nhiều khó khăn cho lực lượng thú y.
Trong việc bố trí lực lượng đáp ứng yêu cầu trong ngày để kiểm tra, giám sát, lấy mẫu theo quy định.
Tính đến ngày 20 tháng 6, số lợn bị tiêu hủy trên địa bàn toàn tỉnh đã lên đến khoảng 10.000 con.